Do tác động của không khí lạnh tăng cường, nhiệt độ ở Hà Nội và các tỉnh miền Bắc khả năng xuống dưới 20 độ C.
Rét về đêm và sáng, tại miền Trung sẽ có mưa lớn dồn dập trong 3 ngày tới.
Theo Tuổi Trẻ đưa tin, chiều 15 tháng 10, ông Nguyễn Văn Hưởng, trưởng phòng dự báo khí hậu.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện tại không khí lạnh đã bắt đầu ảnh hưởng đến khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh sẽ tiếp tục tăng cường xuống khu vực này.
Dưới tác động của không khí lạnh, mưa ở Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ sẽ giảm dần.
Đêm và sáng mai trời còn mưa, đến trưa chiều trời khô ráo, tới ngày Chủ nhật trời khô ráo hơn và kéo dài sang tuần tới.
Tuy nhiên, nhiệt độ về đêm và sáng ở Hà Nội cũng như các tỉnh Bắc Bộ có xu hướng giảm.
Vùng núi Bắc Bộ xuống dưới 20 độ C, rét về đêm và sáng.
Hà Nội cũng cảm nhận cái rét về đêm và sáng trong ngày 16, 17 và 18 tháng 10, có khả năng xảy ra tình trạng rét.
đây là đợt rét đầu tiên ở hà nội và các tỉnh miền bắc trong mùa đông hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Tại miền Trung, tổ hợp không khí lạnh với dải hội tụ nhiệt đới và khả năng vùng xoáy thấp ở Biển Đông di chuyển vào.
Sẽ gây ra đợt mưa rất lớn ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Đà Nẵng, Quảng Nam và Kon Tum.
Trọng tâm mưa là các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, có tổng lượng mưa từ 300 đến 600 mm một đợt.
Cục bộ có nơi trên 600 mm một đợt. Mưa xảy ra dồn dập trong ngày 16, 17 và đêm 18 tháng 10 với cường độ mưa cực kỳ lớn.
Mưa lớn có thể gây lũ quét, sạt lở đất ở phía tây các tỉnh Trung Trung Bộ, nhất là khu vực Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Bình.
Kể cả công trình xây dựng ở vùng núi phía Tây cần hết sức lưu ý trong những ngày cuối tuần này, ông Hưởng lưu ý.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất, ngày 14 tháng 10, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Có công văn yêu cầu các tỉnh từ Nghệ An đến Quảng Nam triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời, sơ tán người dân đến nơi an toàn khi có tình huống xảy ra.
Kiểm tra rà soát sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du, đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra.

bố trí lực lượng thường trực để vận hành điều tiết và sẵn sàng xử lý các tình huống có thể xảy ra